Tại tỉnh Điện Biên, từ đêm 2 tháng 8 đến hết ngày 3 tháng 8, hoàn lưu của cơn bão số 3 đã gây mưa lớn kéo dài.
Khiến cho quốc lộ 12 nối hai tỉnh Điện Biên Lai Châu xuất hiện hàng chục điểm sạt lở, gây cản trở cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Trên tuyến quốc lộ 12 có hơn 20 điểm sạt lở lớn nhỏ, trong đó có 3 điểm sạt lở lớn.
Tại địa phận xã Hua Thanh, huyện Điện Biên, địa phận xã Na Hang, huyện Mường Trà.
Với hàng vạn mét khối đất đá từ vách ta luy dương sụt sạt tràn xuống lòng đường.
Các điểm sạt lở chưa gây tắc đường nhưng gây nhiều khó khăn cho người đi đường. Bây giờ hiện tại là ưu tiên là sẽ bố trí thiết bị máy móc để hót những cái điểm lớn và những cái điểm mà cho và cũng tập trung.
Cũng theo Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng và Quản lý Đường bộ 2 Điện Biên.
Tại một số điểm sạt lở lớn, dù đơn vị đã tiến hành khắc phục.
Nhưng do phía trên vách ta luy dương địa chất yếu nên nguy cơ tiếp tục xảy ra sạt lở vẫn rất cao.
Mặt khác, do trời vẫn mưa gây nhiều khó khăn cho công tác khắc phục tại các điểm sạt lở.
Đơn vị thi công đã bố trí máy móc và nhân lực trực 24 trên 24 trên tuyến để kịp thời khắc phục khi có sự cố xảy ra.
Đảm bảo không gây tắc đường.